Trước tình hình buôn lậu vận chuyển trái phép thịt lợn và các sản phẩm từ lợn ngày càng đi vào những ngày cận Tết.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành và Ubnd các quận huyện phải tăng cường theo dõi tình hình xuất nhập khẩu.
Kinh doanh, buôn bán, giết mổ, vận chuyển lợn, các sản phẩm từ lợn không bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Lãnh đạo tp hcm chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi buôn bán.
Giết mổ, vận chuyển trái phép heo, các sản phẩm từ heo không qua kiểm dịch, không đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Không tuân thủ các quy định của pháp luật.
Đặc biệt, ngăn chặn hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép qua biên giới, cửa khẩu, vùng biển đối với các sản phẩm.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các cơ quan công khai số điện thoại đường dây nóng để người dân cung cấp thông tin liên quan.
Đến các hoạt động buôn bán, giết mổ, vận chuyển trái phép heo, các sản phẩm từ heo không qua kiểm dịch.
Không đảm bảo an toàn dịch bệnh, không tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cũng như các hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép đối với các sản phẩm nói trên.